Hơn một thế kỷ. Con phố Tạ Hiện, ngay giữa trung tâm thủ đô Hà Nội, ngày nay đã trở nên sầm uất với hàng loạt những quán hàng dọc hai bên đường như minh chứng cho sự phát triển của xã hội.
Khách nước ngoài đổ đến nườm nượp, sinh hoạt cả ngày lẫn đêm, gợi cho những ai đi qua một cảm giác sôi nổi lắm.
Nhưng dạo bước sâu vào cuối phố, nằm lọt thỏm trong không gian bé nhỏ, tại căn nhà số 2 phố Tạ Hiện lại là một cửa hàng bày bán những chiếc quạt cổ cũ kỹ với tấm biển đã hoen màu.
Phúc Đức phục chế các loại quạt cổ.
Người chủ đầu tiên của cửa hàng này là ông Trần Công Phúc, một thợ cơ khí đường sắt đã về hưu.
Những ngày đầu mở cửa hàng, ông Phúc sửa quạt không vì mong nổi tiếng, nhưng tự thân những chiếc quạt tưởng như hàng phế liệu ấy lại mang tiếng tăm cho ông vượt xa mức tưởng tượng.
Thế rồi những cái tên người mê quạt cổ, bác sĩ quạt cổ hay ông trùm quạt cổ.
Cứ giòn vang trên các báo đài, tạp chí trong và ngoài nước.
Dành những chương cuối của cuộc đời gắn liền bên những cây quạt cổ.
Với ông Phúc, mỗi chiếc quạt như một thân phận.
Ông thấy yêu thích thì cứ thế mày mò, phục chế lại và giúp chúng hồi sinh.
Sau khi ông Phúc mất, cửa hàng nhỏ được chuyển giao cho anh Trần Hoàng Đức, người con trai cả của ông.
Được cha dạy về nghề.
Làm quạt từ những ngày còn niên thiếu, niềm đam mê chân quý những cây quạt cổ đã ngấm dần vào anh như những gì tự nhiên nhất.
Giữa dòng chảy của cuộc sống hiện đại, anh Đức vẫn kiên tâm với những gì thuộc về truyền thống của gia đình, của cả một quãng dài lịch sử.
Chính thức mà có thể trực tiếp mình tiếp xúc với nghề quạt là bắt đầu.
Đấy, khi đó tôi.
Mất tầm 11 tuổi.
Thế là khi bố tôi nghỉ hưu về thì bảo thế con ra làm cùng bố.
Ra làm cùng bố thì bắt đầu ông tháo những chiếc quạt trần ra, tháo như thế nào đây, nhìn thấy ông làm.
Thì ông hướng dẫn dần ở đây tháo này mà giúp bố là cạo gỉ.
Tôi vẫn nhớ là ngồi cạo gỉ.
Cho những chiếc quạt để tân trang nó lại cho nó mới.
Một cái kỷ niệm có một lần đi cả bố tôi và treo quạt ở chân nhà một người khách.
Cái trần nhà người ta rất là cao mà treo một cái quạt này nó nặng 30 cân.
Thế là hai bố con lại phải đi thuê các giàn giáo, ba tầng giáo mới lên đấy được.
Mà hai bố con gọi là phải khệ nệ, phải giằng dây keo dây, vì cao 5 mét là nguy hiểm lắm.
Treo một quạt như thế này vãi mồ hôi làm nó phải 3 tiếng mới treo được cái quạt như thế.
Hiện nay, cửa hàng của anh Đức đang có gần 10 dòng quạt cổ, với mỗi cái tên lại gợi cho người nghe về một nét văn hóa, thẩm mỹ.
Của một quốc gia.
Gia khác nhau như Marelli của Ý, Carlo của Pháp hay EMI của Hà Lan.
Các loại quạt trần, quạt cây, quạt treo tường tại đây đều nhuốm màu thời gian và chờ mong sự hồi sinh từ đôi bàn tay tài hoa của những người thợ.
Thường thường với những quạt cổ như thế này thì đa phần là những phần điện nó còn chạy rất tốt.
Thì bọn anh chỉ sửa là những phần cơ.
Ví dụ cơ ở đây là gì?
Đó là trục.

Hệ thống nó chuyển động.
Đấy là như đây.
Đây là cái trục của nó.
Bạc nó nằm trong này.
Và bên cạnh đó là bộ phận nữa là bộ phận túc năng.
Là cũng là bộ phận hết sức quan trọng.
Đây là một phần chức năng của nó.
Hiệu năng của nó ở đây thì nó có hai phần.
Thế là bánh răng ngang và con vít vô tận đấy.
Thế nên là hai cái này phải ăn khớp nhau. Anh kiểm tra xem đây nó có ăn mòn hay không.
Nếu mà mòn thì anh sẽ phải phục chế trở lại, thay thế.
Và gia công lại một cái nó giống hệt như thế này.
Để lắp vào đây.
hoặc là tháo từ một cái quạt khác để thay thế.
Đảm bảo cái sự chuyển động nó gọi là trơn tru.
Để nó chuyển động sang trái sang phải.
Để làm sống lại một cây quạt cổ.
Với các chi tiết từ hàng chục năm về trước là một điều không hề đơn giản, không chỉ cần đôi bàn tay khéo léo và kiến thức về ngành cơ khí bài bản.
Việc phục chế quạt cổ còn đòi hỏi người thợ nhiều phẩm chất riêng có như sự tỉ mỉ, lòng kiên nhẫn cùng óc sáng tạo tinh nhanh.
Đã làm việc tại cửa hàng của anh Đức hơn 6 năm, nhưng vẫn có những chiếc quạt tạo cho anh Nguyễn Văn Ngọc không ít thử thách.
Những thử thách mà nếu không có sự kiên trì, niềm hăng say trong công việc thì anh Ngọc sẽ khó lòng vượt qua.
Còn sau này thì sau khi đã thuộc rồi rồi tiến hành làm những cái quạt nó có những cái chi tiết rồi nó cấu tạo nó phức tạp ấy, thì thường thì mình phải mất rất nhiều thời gian để mình nghiên cứu và mình tìm đồ thay thế nữa.
Có một lần mà tôi nhớ mãi là một lần có sửa một cái quạt ụ pháo mà nó chạy tum năng cơ.
Về sau để có thời gian nghiên cứu mà tôi phải xin ông Phúc ấy, xin nghỉ một tuần.
Tôi mang cái quạt đấy về nhà.
Tôi nghiên cứu tôi.
Chữa ở nhà.
Không cần trả lương.
Theo quan điểm của cá nhân ấy, thì để làm một người có thể làm được cái nghề này.
Thì đầu tiên là phải cần cái tính kiên trì, và nhẫn nại.
Vì có những cái lúc mà một cái mình làm một cách chưa được.
Mình phải thử rất nhiều cách mới được.
Thì những cái lúc đấy nếu mà tính nóng nảy thì không làm được.
Thứ hai nữa là mình phải có cái sự.
Nhiều khi nhiều lúc mà mình có thể là làm theo cái cách cũ không được.
Thì mình phải nghĩ ra nhiều cái cách mới để làm.
Khó khăn đòi hỏi ở những người thợ nhiều yếu tố là vậy.
Nhưng vẫn có những người trẻ tìm đến với công việc tưởng chừng xưa cũ, tốn thời gian này.
Đã 3 năm làm việc tại cửa hàng của anh Đức, với anh Chu Đình Phong.
Những chiếc quạt cổ vẫn giữ nguyên.
Nét lôi cuốn, khơi gợi như thuở ban đầu.
Bởi khác với những linh kiện máy móc thông thường.
Qua từng chiếc quạt cổ, thứ người thợ được tiếp xúc còn là sự tiến bộ.
Bước phát triển của cả một nền văn minh công nghệ.
Cùng sự tinh xảo, chi tiết khó lòng tìm thấy ở những thiết bị tân thời.
Cái nghề quạt cổ này thì lúc đầu mới vào nghề thì cũng chưa biết gì.
Nên là có bạn ở đây, bạn chỉ.
Thì cũng sau thấy nghề quạt cổ cũng hay và đam mê, có thể là đam mê rồi.
Mình sẽ theo đuổi nghề này. Trong tương lai thì mình mong muốn là sẽ có làm được nhiều hồng quạt hơn nữa.
Và mỗi một cái sản phẩm này thì chắc mình nếu mà làm ra được thì mình cảm giác là như thích thú.
Đến với cửa hàng phục chế quạt cổ số 2 Tạ Hiện.
Những người yêu thích quạt cổ chắc hẳn sẽ nhanh chóng bị hấp dẫn.
Bởi chiếc quạt cây thuộc dòng Marelli cao chừng hơn 1 mét được lưu giữ tại đây.
Mang cấu tạo và kích cỡ gần giống với những chiếc quạt cây thông thường.
Nhưng thú vị ở chỗ, chiếc quạt này được đúc hoàn toàn bằng đồng nguyên khối.
Và có góc quay tròn 360 độ.
Một trong những điểm đặc trưng độc đáo.
Hiếm thấy trên thị trường quạt gió hiện nay.
Sở hữu góc quay độc và lạ, khoác lên mình chiếc áo hào nhoáng, sang trọng của ánh đồng.
Cùng những đường nét hoa văn uốn lượn tinh tế.
Không khó để chiếc quạt có giá trị ấy trở thành ngôi sao.
Một đứa con luôn khiến anh Đức tự hào.
Là một trong những hiện vật của thời gian.
Nên hầu hết các thiết kế quạt cổ đều toát lên vẻ.
Cổ điển và tinh tế.
Cũng bởi vậy mà ngày nay.
Việc tìm kiếm không gian để thỏa mãn thú chơi quạt cổ là điều không hề đơn giản.
Tuy nhiên, khác với suy nghĩ của nhiều người rằng quạt cổ chỉ phù hợp trong không gian xưa.
Ngày nay, quạt cổ dần vừa trở thành đồ nội thất.
Vừa là vật trang trí không thể thiếu trong những ngôi nhà, gian phòng mang đậm phong cách Tây Âu.
Bóng bẩy nhưng không diêm dúa.

Nhưng không cũ kỹ.
Và trên tất cả là một sự sang trọng tinh tế rất riêng.
Những người đam mê quạt cổ luôn coi thứ đồ vật ấy chính là kiến trúc của ngôi nhà.
Bởi vậy mà những chiếc quạt cổ thường được lựa chọn để định hình phong cách cho không ít không gian sinh hoạt chung hiện nay.
Trong đó, phòng trà với cái tên rất lạ ấy cũng chọn quạt cổ làm điểm nhấn cho phong cách bài trí nội thất của mình.
Khi bạn ngẩng nhìn lên trên.
Những chiếc quạt trần cổ quay chậm chậm, tròn đều như phá tan bầu không gian tĩnh lặng, trả lại nơi đây chút động như những cơn gió mát lành.
Theo tôi thì những chiếc quạt cổ đặt trong cái không gian này thì tôi thấy là rất là phù hợp.
Vì ngoài việc làm mát ra thì những chiếc quạt cổ này còn có mang cái tính thẩm mỹ cao, đặc biệt là trong cái không gian mà tôi hướng tới phong cách cổ điển và sang trọng.
Nên là quạt cổ này càng làm nổi bật thêm những điều đó.
Tôi đã sử dụng chiếc quạt này được 6 năm rồi, tôi cảm thấy là nó rất bền.
Theo tôi được biết thì những chiếc quạt cổ như thế này nó có thể dùng đến 100 năm.
Cho nên là đó cũng là lý do mà tôi càng muốn tìm hiểu và sử dụng những chiếc quạt cổ như này.
Một trong những đặc trưng kiến trúc của Hà Nội chính là những ngôi nhà Pháp cổ được xây dựng từ những năm đầu của thế kỷ XX.
Trong tổng hòa nội thất ở những không gian này, những chiếc quạt cổ đóng vai trò hết sức quan trọng.
Ở những phòng lớn trong ngôi nhà như phòng khách, phòng ăn không thể thiếu hình ảnh những chiếc quạt trần được mắc ở chính giữa.
Ngoài giá trị làm mát, những chiếc quạt cổ thường được sơn đen hoặc nâu hòa cùng màu của những bậc thang, những bộ bàn ghế, đồ nội thất kiểu Pháp, tạo nên một cảm giác sang trọng quý phái.
Thường thấy trong những hình ảnh.
Đã được gìn giữ hơn một thế kỷ của thủ đô Hà Nội.
Anh cảm thấy thì cái quạt ở đây thì cũng rất là đẹp, tại vì cái nhà này là kiểu Pháp ngày xưa từ lúc.
Thì cái quần này rất là hợp với cả phòng của nhà hàng ấy.
Và rất là cũng cái màu của cái quạt và cũng chạy từ từ ấy thì rất là nhẹ nhàng.
Với cả rất là cái style.
Là style của Indochine đấy, kiểu style của Pháp ấy thì cũng là ý nghĩa về cái nhà này.
Thì anh cảm thấy cái quán này rất là hay cho cái nhà hàng này đấy.
Giá trị đích thực của quạt cổ không phải chỉ ở giá trị về phần tài chính, mà đó còn là giá trị của thời gian, của lịch sử.
Không những thế, quạt điện cổ còn là một trong những dấu ấn của sự tiếp thu văn hóa trong lịch sử của người Việt.
Và giờ đây, tiếng thì thầm của những cây quạt cổ.
Giờ đang kéo theo.
Cả một làn gió xưa thổi vào các thế hệ trẻ ngày hôm nay.